Thêm một thông tin mới về dịch tả lợn châu Phi, hiện nay 13 địa phương trên cả nước có ổ dịch tả lợn châu Phi đã qua 30 ngày không phát sinh thêm lợn mắc bệnh, đủ điều kiện công bố hết dịch.
Như vậy là cả nước vẫn còn 21 tỉnh thành phố có dịch tả lợn châu Phi chưa qua 30 ngày.
Đến nay, đã có 13 ổ dịch tả lợn châu Phi tại xã Đức Hợp, huyện Kim Động, xã Hồng Nam, thành phố Hưng Yên và xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội, xã Đại Đồng, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, xã Quỳnh Minh, huyện Quỳnh Phụ và xã Vũ Tiến, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Xã Hợp Thanh và xã Thanh Lương, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình, xã Lý Chính, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, xã Tà Ma, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, xã Ninh Khang, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình và xã Thuần Mang, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Đã qua 30 ngày không phát sinh thêm lợn mắc bệnh, các địa phương này đủ điều kiện công bố hết dịch. Hiện cả nước còn 21 tỉnh, thành phố có dịch tả lợn châu Phi chưa qua 30 ngày.